Trong khi đó, liên quan đến quy trình kết nạp Phần Lan và Thụy Điển vào Liên minh quân sự NATO.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã thể hiện sự ủng hộ cho các đơn của Helsinki và Stockholm.
Cho rằng việc bổ sung hai quốc gia Bắc Âu này sẽ củng cố liên minh.
Phát biểu tại Nhà Trắng, Tổng thống Biden bày tỏ ủng hộ Thụy Điển và Phần Lan gia nhập NATO.
Và cho rằng NATO sẽ mạnh hơn không chỉ bởi năng lực của Thụy Điển và Phần Lan.
Mà còn bởi nền dân chủ của các nước này.
Tổng thống Biden cũng nhấn mạnh một NATO đoàn kết và mạnh là nền tảng của an ninh nước Mỹ.
Cả Phần Lan và Thụy Điển đều đang phối hợp với Mỹ và các đối tác và đồng minh của Mỹ.
Để ủng hộ người dân Ukraine trước hành động quân sự của Nga.
Thụy Điển và Phần Lan có các thể chế dân chủ mạnh mẽ, quân đội mạnh và kinh tế minh bạch và mạnh.
Hai nước này đáp ứng mọi yêu cầu của NATO và việc có thêm hai thành viên NATO ở phía Bắc.
Sẽ giúp củng cố an ninh của liên minh.
Và làm sâu rộng hợp tác an ninh trong.

Theo Tổng thống Biden, Mỹ, Phần Lan và Thụy Điển đã trao đổi về hành động quân sự của Nga ở Đông Âu.
Và việc gia nhập NATO trong nhiều tháng và chính quyền của ông hoàn toàn ủng hộ hai nước này.
Ông Biden cho biết chính quyền của ông sẽ trình lên Quốc hội báo cáo về việc gia nhập NATO của hai nước này.
Để các thành viên quốc hội có thể nhanh chóng và hiệu quả thông qua việc mở rộng thành viên NATO.
Các yêu cầu chính thức gia nhập NATO đã được Phần.
Lan và Thụy Điển đệ trình ngày 18 tháng 5.
Tuy nhiên, sự phản đối của Thổ Nhĩ Kỳ đối với các nước thành viên mới đã tạo ra một mức độ không chắc chắn.
Về việc liệu những yêu cầu đó cuối cùng có thành công hay không.
Tất cả 30 thành viên hiện tại của NATO cần phải ký kết với các quốc gia mới đang tìm cách gia nhập liên minh.
Mặc dù vậy, Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ cho biết chính quyền Tổng thống Biden tin rằng.
Các mối quan ngại của Thổ Nhĩ Kỳ có thể được giải quyết và Thụy Điển và Phần Lan cuối cùng cũng sẽ có một quá trình gia nhập hiệu quả.